Vào khoảng 4 giờ 40 phút rạng sáng ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một nhà dân ở trong hẻm 623 đường Cách mạng tháng 8.
Phường 15 quận 10 tp hcm khiến 4 người trong một gia đình thiệt mạng.
Khi phát hiện vụ cháy, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm.
Và đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 10, công an phường.
Đã nhanh chóng bố trí lực lượng có mặt và dập lửa, hướng dẫn giải cứu cho 7 người thoát khỏi đám cháy an toàn.
Vào khoảng 4 giờ 40 phút sáng cùng ngày, người dân phát hiện ngọn lửa bùng phát tại căn nhà số 623 trên 20 trên 19 đường Cách mạng tháng 8.
Lực lượng dân quân, bảo vệ dân phố phối hợp tổ liên gia khu phố 5 sử dụng bình chữa cháy để chữa cháy ban đầu.
Và hướng dẫn 7 người thoát khỏi đám cháy an toàn.
Lúc này đám cháy phát triển lớn.
Trên phần gác nhà số 623 trên 20 trên 19 và lan qua nhà kế bên.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sau đó có mặt triển khai dập lửa, cứu người.
Ít phút sau, ngọn lửa được dập tắt.
Tuy nhiên, 4 người được xác định đã tử vong bên trong căn nhà.
Khoảng 3 giờ 47 phút thì công an phường có tiếp nhận qua thông tin của quần chúng nhân dân.
Sau đó thì lực lượng công an cũng ủy ban phường cùng với công an cũng đã triển khai các lực lượng xuống.
Cùng với các tổ liên gia, các quần chúng nhân dân và các hệ thống chính trị khu phố.
Bên cạnh đó thì cũng có công an phòng cháy chữa cháy quận cũng đã xuống thì khoảng 4 giờ 10 phút đã dập tắt.
Cơ bản được dập tắt được đám cháy.
Về thiệt hại thì ban đầu thì xác định là có thiệt hại về người là có 4 người lớn, có 4.
Người lớn. Nguyên nhân xảy ra vụ cháy thì hiện nay là các cơ quan điều tra đang tiến hành điều tra.
Ngay sau khi vụ cháy xảy ra, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Cùng lãnh đạo UBND thành phố đã đến hiện trường vụ cháy để thăm hỏi, động viên.
Chia sẻ mất mát với thân nhân gia đình bốn nạn nhân bị thiệt mạng và những hộ dân lân cận bị ảnh hưởng.
Đồng thời yêu cầu cơ quan chức năng địa phương sớm điều tra làm rõ nguyên nhân.
Khắc phục hậu quả và hỗ trợ các nạn nhân của vụ cháy ổn định cuộc sống.
Chúng tôi đang bàn với lại địa phương, bàn với mặt trận để tổ chức cái hậu sự lo cho gia đình, chia sẻ cùng anh.
Anh bây giờ hết sức bình tĩnh để.
Còn cái người trụ cột để mà lo các đồng chí thực hiện cái công việc điều tra đó thì từng bước mà làm.
Chứ nó không nhất thiết là phải ở trong lúc này anh đang khủng hoảng rồi. Đau.
Sót. Còn cái chuyện mà xảy ra hỏa hoạn thì không ai muốn, đó là tai họa nó ập đến, mình phải bình tĩnh. Danh tính.
Bốn nạn nhân thiệt mạng được xác định là những người trong cùng một gia đình.
Gồm Nguyễn Thị Hồng Xuân, 46 tuổi, Lê Thị Hồng Tuyết, 47 tuổi, Trần Quốc Cường.
38 tuổi và Lê Hoàng Dũng, 56 tuổi.
Về tài sản, có hai căn nhà với nhiều vật dụng sinh hoạt gia đình đã bị thiêu rụi.
Một hộ dân lân cận bị ảnh hưởng một phần do cháy lan.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được công an điều tra làm rõ.
Tại khu vực tiểu khu 19 tháng 5 thuộc xã Triềng Sơn, huyện Mộc Châu.
Lực lượng đấu tranh chuyên án của Bộ đội Biên phòng Sơn La chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Vừa bắt giữ hai đối tượng vận chuyển ma túy.
Tượng gồm Giàng Thi, trú tại bản Ta Điếng, huyện Sốp Bầu, Hủa Phăn, Lào.
Và Tráng Thị Dí, chú tại bản Pha Đón, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Hai điện thoại di động, một xe máy.
Hiện Bộ đội Biên phòng Sơn La đang tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng.
Điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ đầu năm 2023 cho đến nay, công an huyện Long Thành.
Tỉnh Đồng Nai đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, quyết liệt tấn công.
Chấn áp tội phạm ma túy.
Qua đó, nhiều vụ án ma túy, nhiều đối tượng liên quan đã bị bắt giữ.
Góp phần bảo vệ cuộc sống bình yên của người dân.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV tại Đồng Nai.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2024, Công an huyện Long Thành đã phát hiện.
Bắt giữ nhiều đối tượng liên quan đến ma túy.
Nổi cộm như bắt quả tang đối tượng Nguyễn Minh Lạc, chú tỉnh Đồng Nai.
Đang bán ma túy cho người nghiện tại địa bàn ấp 4 xã Bảo Cạn, thu giữ một gói ma túy tổng hợp.
Khám xét nơi ở của đối tượng Lạc tại xã Bảo Cạn, cơ quan công an thu giữ thêm 5 gói ma túy.
Qua đấu tranh, Lạc khai nhận bản thân nghiện ma túy từ năm hai nghìn mười.
Để có ma túy sử dụng và tiền tiêu xài, Lạc thường mua ma túy về phân nhỏ.
Bán cho người nghiện và sử dụng dần thì bị bắt.
Mới đây, Công an huyện Long Thành phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Bắt quả tang Võ Thanh Nhàn, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại khu phố Phước Hải, thị trấn Long Thành.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ ba gói ma túy có trọng lượng khoảng 300 gram.
Sáu viên nén và nhiều tăng vật có liên quan.

Đã phát hiện 64 vụ, 116 đối tượng, phát hiện nhiều hơn 40 vụ, 80 đối tượng so với cùng kỳ năm trước.
Có hành vi mua bán, tàng trữ, vận chuyển, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 528 gram ma túy tổng hợp, gần 0,25 gram heroin, gần 110 gram ma túy khay và nhiều tăng vật có liên quan.
Qua đó, đơn vị đã tiến hành khởi tố 61 vụ, 90 bị can và xử phạt vi phạm hành chính 11 đối tượng.
Về hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy với số tiền gần 19 triệu đồng.
Chuyển cơ quan khác 1 vụ, 4 đối tượng, số còn lại đang xử lý. Trong thời gian tới, Công an huyện Long Thành sẽ đẩy mạnh công tác nghiệp vụ cơ bản, xác định tuyến, địa bàn, đối tượng, tụ điểm liên quan tới ma túy để tập trung đấu tranh. Bên cạnh đó sẽ phối hợp với lại các ban ngành đoàn thể của huyện cũng như là chính quyền cơ sở, công an các xã thị trấn.
Tuyên truyền, vận động người dân tham gia phòng ngừa đấu tranh tội phạm ma túy.
Và làm tốt công tác lập hồ sơ đưa đối tượng đi vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy là trận tuyến luôn nóng bỏng và còn nhiều cam go thử thách ở phía trước.
Do đó, cùng với các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an.
Người dân cũng phải chủ động tham gia đấu tranh, tố giác tội phạm.
Có như vậy, tội phạm ma túy mới có thể được ngăn chặn và đẩy lùi.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông số 4 phòng cảnh sát giao thông Hà Nội.
Thực hiện chốt trực theo kế hoạch của chỉ huy đơn vị trên phố Lò Đúc, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông, đồng thời tăng cường kiểm tra, phát hiện.
Xử lý các tài xế có dấu hiệu sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông trên đường sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Vào trưa ngày hôm qua, trong gần 4 tiếng đồng hồ triển khai chốt kiểm soát.
Tổ công tác đã kiểm tra hàng trăm người điều khiển xe máy và ô tô, qua đó phát hiện 4 trường.
Vi phạm. Theo đội cảnh sát giao thông số 4, đơn vị vẫn thực hiện nghiêm theo kế hoạch cao điểm.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông của Công an thành phố Hà Nội.
Ngoài việc bố trí lực lượng, phương tiện, tăng cường hướng dẫn, điều tiết phòng ngừa ùn tắc giao thông.
Các tổ công tác của đội thường xuyên liên tục tuần tra kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông là nguyên nhân chính dẫn đến ủn tắc, tai nạn giao thông.
Như nồng độ cồn, vượt đèn đỏ, phóng nhanh, lạng lách hay đua xe trái phép.
Đối với các vi phạm nồng độ cồn trong dịp đầu xuân năm mới, cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông số 4.
Khi làm nhiệm vụ đã được quán triệt và tuân thủ nghiêm, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Cũng theo đội cảnh sát giao thông số 4, trên thực tế, việc lực lượng cảnh sát giao thông cả nước.
Xử lý nghiêm vi phạm nồng độ cồn đã tạo ra được thói quen rất tốt trong dịp Tết này.
Khi người điều khiển xe máy, ô tô đã có ý thức không sử dụng rượu bia khi lái xe.
Trong trường hợp phải uống thì đi taxi, hai là sử dụng dịch vụ công cộng để đảm bảo an toàn cho mọi người và cho chính mình. Xảy ra tình trạng nghỉ Tết kéo dài, lơ là công việc làm ảnh hưởng.
Đến hoạt động sản xuất và kinh doanh của người dân và doanh nghiệp. Và đây là yêu cầu của Ban Bí thư trong cuộc họp diễn ra vào chiều ngày hôm qua. Ban Bí thư yêu cầu các bộ ngành địa phương tập trung thúc đẩy phát triển sản xuất công nghiệp, xây dựng.
Tập trung chăm sóc tốt vụ lúa đông xuân 2024, chủ động phòng ngừa dịch bệnh trên cây trồng vật nuôi.
Tiếp tục hỗ trợ một số ngành, lĩnh vực quan trọng bị tác động trực tiếp của thị trường và thế giới.
Ban Bí thư cũng lưu ý việc triển khai đồng bộ các giải pháp giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Đẩy mạnh công tác phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm ma túy, đánh bạc và các tệ nạn xã hội khác trong dịp lễ hội mùa xuân. Thưa quý vị, lễ hội Chùa Hương hàng năm luôn đón hàng triệu lượt du khách tới du xuân.
ban vị thư cũng lưu ý việc triển khai đồng bộ các giải pháp giữ vững an ninh quốc gia trật tự an toàn xã hội